Hồi 19 h ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 111,6 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 100 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, tức là vào khoảng 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là từ vĩ tuyến 15,5 đến 20 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 114 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở trên khu vực Trung Lào.
Từ đêm nay ngày 24 tháng 10 trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Gần sáng và ngày mai, ngày 25 tháng 10, ở vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ đêm nay ngày 24 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa, mưa to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.